Tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống, sự bùng nổ của mạng xã hội đã khiến cho một bộ phận trẻ em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Có biểu hiện mất định hướng về văn hóa, đạo đức và lối sống xuống cấp.
Đây là những vấn đề được đặc biệt quan tâm tại hội thảo tổng kết chương trình bảo vệ trẻ em tỉnh Quảng Nam giai đoạn
Và góp ý dự thảo chương trình bảo vệ trẻ em tỉnh Quảng Nam giai đoạn 2021-2025 được diễn ra vào chiều ngày 21 tháng 9 tại thành phố Tam Kỳ.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận, góp ý vào dự thảo chương trình bảo vệ trẻ em tỉnh Quảng Nam.
Như tăng cường giáo dục liên quan đến phòng chống xâm hại trẻ em, nâng cao vai trò và sự phối hợp của ba môi trường giáo dục.
Là nhà trường, gia đình và xã hội, đặc biệt là cần nâng cao các kỹ năng sống cho trẻ em.
Trong 5 năm triển khai thực hiện chương trình bảo vệ trẻ em tỉnh Quảng Nam, giai đoạn 2016-2020, đến nay đã có 18 trên 18 huyện.
Thị xã, thành phố và 241 trên 241 xã, phường, thị trấn thành lập ban bảo vệ trẻ em.
Và xây dựng quy chế hoạt động. Tỉnh có một trung tâm công tác xã hội, 6 văn phòng tư vấn trẻ em cấp huyện, 12 điểm tư vấn cộng đồng, 20 điểm tư vấn trường học.